Nhiều lần giao cấu với con riêng của vợ, gã cha dượng đã làm nạn nhân mang thai khi mới 15 tuổi.
Với hành vi này thì Danh Hận 42 tuổi trú tại huyện Hồng Dân của tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thuận của tỉnh Kiên Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Từ năm 2017, Hận sống chung như vợ chồng với một người phụ nữ đã ly hôn.
Khoảng tháng 6 năm 2020, lợi dụng những lúc người tình đi vắng nhà thì Hận đã rụ rỗ giao cấu với con riêng của nạn nhân.
Đến cuối tháng 1 năm 2021 thì phát hiện cháu bé có thai mới dừng lại.
Tại cơ quan công an, Hận đã thừa nhận hành vi đồi bại của mình.